Thời gian qua, một số doanh nghiệp vì mục đích huy động vốn đã tự ý phát hành sổ tiết kiệm và sổ tiền gửi.
Đây thực chất là biến tướng của hoạt động tín dụng đen, không chỉ gây thiệt hại cho người dân mà còn gây ảnh hưởng đến hoạt động của nền kinh tế.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên.
Trên tay tôi là những cuốn sổ tiết kiệm do hai doanh nghiệp kinh doanh vàng bạc tại thị trấn Chương Mỹ, Hà Nội tự ý phát hành để huy động vốn.
Và theo cơ quan cảnh sát điều tra thì đến thời điểm này đã có hàng trăm người dân tham gia gửi dưới hình thức này.
Và hiện nay thì họ đang đứng trước nguy cơ không thể đòi lại tiền và vàng họ đã gửi.
Cuốn sổ này được in giống y như sổ tiết kiệm do tổ chức tín dụng nhà nước phát hành.
Trên sổ thể hiện đầy đủ bảng kê xác nhận tiền gửi, số tiền rút lãi và gốc, cũng như con dấu của doanh nghiệp.
Ở phần bìa cũng ghi rõ các quy định đối với người gửi tiền như khi lĩnh tiền.
Tuy nhiên, mức lãi suất tiền gửi thì cao gấp nhiều lần.
Và đây chính là lý do để hàng trăm người dân thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, Hà Nội và các khu vực lân cận đổ xô đến gửi tiền tại các doanh nghiệp này. Sai phạm của hai cái doanh nghiệp này là trong cái việc là phát hành sổ tiết kiệm với động tiền gửi như các tổ chức tín dụng. Đấy, giấy phép kinh doanh của hai doanh nghiệp này thì nó không có cái chức năng đấy. Đấy, chúng tôi xác minh ở Sở Kế hoạch Đầu tư và xác minh ở Ngân hàng Nhà nước. Đấy, người ta trả lời là doanh nghiệp này không có chức năng đấy. Đấy, thì sai phạm của cái doanh nghiệp này nó là tự ý phát hành sổ tiết kiệm để huy động tiền gửi của nhân dân như tổ chức tín dụng. Đấy, nhưng tôi khởi tố về tội kinh doanh trái phép.
Trong vụ việc này, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an Hà Nội đã khởi tố 3 bị can gồm Nguyễn Thị Thanh, giám đốc doanh nghiệp vàng bạc tư nhân Thanh Tuấn, vợ chồng Nguyễn Đức Toàn và Đỗ Thị Ngọc, chủ doanh nghiệp tư nhân vàng bạc Ngọc Toàn.
Bước đầu, cơ quan công an xác định đã có trên 400 người dân gửi tiền và vàng tại hai doanh nghiệp.

đến thời điểm này hai doanh nghiệp kinh doanh vàng bạc thanh tuấn và ngọc toàn đã mất khả năng trí trả
Đấy, vì thế cho nên là chúng tôi mới tin và gửi. Đến thời điểm này, hai doanh nghiệp kinh doanh vàng bạc Thanh Tuấn và Ngọc Toàn đã mất khả năng chi trả.
Trong khi đó, tất cả các giấy gửi tiền cho hai doanh nghiệp này tự phát hành, không có giá trị pháp lý.
Rõ ràng, đây là hành vi biến tướng của loại hình tín dụng đen.
Hệ lụy của vụ việc này là rất nặng nề.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đề cập đến câu chuyện này trong các bản tin sau.